Chiều ngày 25 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ được Lương Xuân Cương.
Sinh năm 1992, quê tại Tuyên Quang. Đây là đối tượng bị công an tỉnh Tuyên Quang truy nã về tội giết người.
Trước đó ngày 20 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã khởi tố bị can.
Đối với Lương Xuân Cương, ngụ xã Đức Ninh, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang về hành vi giết người.
Tuy nhiên Cương đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú bị truy nã.
Nhận được yêu cầu hỗ trợ từ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tuyên Quang.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã theo dõi bắt được Cương khi đang lẫn trốn trên địa bàn thành phố.
Hiện Cương đã được bàn giao cho công an tỉnh Tuyên Quang để điều tra xử lý theo quy định.